Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt đề án ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý, điều hành giao thông vận tải, tập trung đối với lĩnh vực đường bộ.
Mục tiêu đến năm 2025, 100% các tuyến đường bộ cao tốc trên cả nước triển khai lắp đặt hệ thống quản lý, điều hành giao thông thông minh.
Đến năm 2025 sẽ hình thành được cơ sở hạ tầng dữ liệu của ngành giao thông vận tải.
Trong đó có cơ sở dữ liệu nền tảng dùng chung được kết nối, tích hợp dữ liệu từ các hệ thống nghiệp vụ chuyên dùng.
Nhằm cung cấp thông tin phục vụ quản lý, điều hành giao thông vận tải đầy đủ, kịp thời, chính xác cho người ra quyết định.
Chế độ báo cáo trong ngành giao thông vận tải sẽ được chuẩn hóa và quản lý bằng hệ thống ứng dụng công nghệ thông tin của Bộ Giao thông Vận tải.
Có kết nối liên thông với hệ thống thông tin báo cáo quốc gia, cung cấp đầy đủ dữ liệu mở của ngành giao thông vận tải.
Đối với các số liệu thống kê hàng năm, các loại thông tin phải được công khai theo quy định của pháp luật.
100% hồ sơ thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của Bộ Giao thông Vận tải được quản lý.
Theo dõi tiến độ xử lý trên cổng dịch vụ công và hệ thống một cửa điện tử.